Cùng với tốc độ lây lan và mức độ nguy hiểm, thì thời gian ủ bệnh của biến thể Omicron cũng khác so với những chủng khác.
Theo một nghiên cứu mới vừa được CDC Mỹ công bố, F0 nhiễm COVID-19 có thể ủ bệnh ngắn hơn Delta và chủng gốc.
Người nhiễm Omicron có thể sẽ có triệu chứng, xét nghiệm dương tính và có khả năng lây virus cho người khác chỉ sau 3 ngày.
Ngắn hơn so với mức 4 sáu ngày của Delta và chủng gốc.
Theo nghiên cứu do Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ, CDC Mỹ công bố ngày 28 tháng 12, New York Times đưa tin.
Nghiên cứu được thực hiện đối với cụm dịch Omicron gồm 6 người trong độ tuổi từ 11 đến 48 thuộc cùng hộ gia đình tại bang Nebraska, Mỹ.
Trong đó có một người đàn ông 48 tuổi chưa tiêm chủng gần đây từng đến Nigeria.
Những người này được xác nhận nhiễm Omicron vào ngày 2 tháng 12, nhưng họ đã bị nghi mắc COVID-19 từ nhiều ngày trước.
Khi Mỹ xác nhận ca nhiễm chủng mới đầu tiên.
Vào ngày 1 tháng 12. Chỉ một người trong gia đình này đã tiêm chủng đầy đủ, 5 trên 6 người trong nhà.
Bao gồm người đàn ông trở về từ Nigeria, đều đã mắc COVID-19 vào năm 2020, không ai có bệnh nền.
Nghiên cứu cũng cho biết 6 người này có triệu chứng nhẹ, cả 6 người đều mô tả mức độ ốm lần này tương đương hoặc nhẹ hơn lần đầu mắc COVID-19.
Năm ca tái nhiễm, bao gồm một ca đã tiêm chủng đầy đủ, có thể là do miễn dịch giảm dần, khả năng Omicron vượt qua một phần miễn dịch, hoặc cả hai.
Tác giả nghiên cứu viết.
Hiện tại chưa rõ nguyên nhân khiến các hội chứng lâm sàng nhẹ hơn hoặc gây ra các triệu chứng khác biệt là mức độ miễn dịch hiện có.
Hay là sự thay đổi trong các đặc điểm lâm sàng của Omicron, tác giả viết.
Trước đó, một nghiên cứu ở Na Uy được thực hiện với một ổ dịch Omicron lớn sau tiệc Giáng sinh.
Cũng cho thấy thời gian ủ bệnh của chủng này rơi vào khoảng 3 ngày.
Hiện chưa rõ thời gian bệnh nhân có thể phát tán virus cho người khác sẽ kéo dài trong bao lâu.
Nghiên cứu của các nhà khoa học Nam Phi cho thấy.
omicron có thể thay thế miễn dịch
Thay thế biến thể Delta khi việc nhiễm biến thể mới giúp sản sinh ra miễn dịch đối với biến thể trước.
Cụ thể, nghiên cứu mới dựa trên một nhóm nhỏ bệnh nhân đã phát hiện ra những người bị nhiễm Omicron.
Đặc biệt là những người đã được tiêm chủng, xuất hiện khả năng miễn dịch tăng cường đối với biến thể Delta.
Phân tích trên có 33 người, cả đã và chưa tiêm phòng bị nhiễm biến thể Omicron ở Nam Phi tham gia.
Theo đó, các nhà nghiên cứu phát hiện ra rằng trung hòa Omicron tăng 14 lần trong 14 ngày sau khi nhập học.
Họ cũng nhận thấy rằng có sự trung hòa tăng 4,4.
Của biến thể Delta. Các nhà khoa học thực hiện nghiên cứu cho biết, sự gia tăng trung hòa biến thể Delta ở những cá nhân bị nhiễm Omicron.
Có thể làm giảm khả năng họ tái nhiễm biến thể Delta.
Các kết quả của nghiên cứu cho thấy khả năng Omicron thay thế biến thể Delta do có thể tạo ra khả năng miễn dịch vô hiệu hóa Delta.
Làm cho khả năng tái nhiễm Delta thấp hơn.
Theo các nhà khoa học, tác động của việc này còn phụ thuộc vào việc Omicron có ít gây triệu chứng nặng hơn so với Delta hay không.
Nếu như vậy, tỷ lệ mắc covid mười chín.
Chuyển biến nặng sẽ giảm xuống và sự lây nhiễm sẽ giảm các ảnh hưởng đến cá nhân và xã hội hơn.
Alexi Go, một giáo sư tại Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi ở Nam Phi cho biết.
Trên Twitter, nếu biến thể Omicron ít gây ra bệnh nặng hơn so với tình hình hiện nay ở Nam Phi, thì điều này sẽ giúp xóa sổ Delta.
Một nghiên cứu ở Nam Phi trước đó cho biết nguy cơ nhập viện và trở nặng ở những người bị nhiễm Omicron giảm so với biến thể Delta.
Mặc dù các tác giả cho biết một số điều đó có thể là do khả năng miễn dịch của cộng đồng đã.